Sau khi nghe báo cáo của các bộ, ngành và tỉnh Trà Vinh, Phó Thủ tướng chỉ đạo ngành điện cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng các nhà máy nhiệt điện trong khu vực, đưa vào phát điện đúng tiến độ như Vĩnh Tân 1, Long Phú 1, Sông Hậu 1, thống nhất với đề xuất của EVN là khẩn trương xây dựng đường dây 500 kV từ Vũng Áng, Dốc Sỏi, Pleiku nhằm tăng thêm khả năng truyền tải điện từ miền Bắc, miền Trung vào miền Nam để giảm thiểu tình trạng thiếu điện và giảm được sản lượng điện phải huy động từ các nhà máy nhiệt điện dầu.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên Môi trường đánh giá tình hình tác động môi trường do khói, bụi, xỉ thải từ nhà máy nhiệt điện, đồng thời chỉ đạo việc lắp đặt các thiết bị quan trắc môi trường.
Cũng trong ngày 8 tháng 9, đoàn các bà mẹ Việt Nam anh hùng và người có công thuộc huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã đến thăm tòa nhà Quốc hội. Đồng chí Nguyễn Đức Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội đã thân mật tiếp đoàn.
25 bà mẹ Việt Nam anh hùng cùng một số đồng chí thương bệnh binh, người có công của huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã đến thăm tòa nhà Quốc hội sau chuyến hành trình về nguồn chào mừng 71 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2016. Hầu hết các mẹ đều đã có tuổi trên 80, đặc biệt có mẹ đã 94 tuổi, đều là những mẹ Việt Nam anh hùng sống tại tỉnh Quảng Nam nói chung. Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Đức Hải cảm động ghi nhận những đóng góp của các mẹ và các đồng chí thương bệnh binh huyện Duy Xuyên.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ của dân tộc ta. Đồng chí Nguyễn Đức Hải nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, Quốc hội đều chú trọng chính sách đền ơn đáp nghĩa với những người có công và đặc biệt là với các mẹ.
Các mẹ sẽ tiếp nối truyền thống cách mạng, là tấm gương cho con cháu xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh hơn.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam là một trong những địa phương có nhiều bà mẹ Việt Nam anh hùng nhất. Cả huyện có tới gần 2.000 mẹ Việt Nam anh hùng và hiện giờ còn hơn 100 mẹ đang còn sống.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp với Ban Thanh niên Quân đội tổ chức tổng kết chương trình phối hợp và tuyên dương các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập, làm theo tấm gương đạo đức của Hồ Chí Minh giai đoạn năm 2012-2015 và ký kết chương trình phối hợp giai đoạn
Chương trình phối hợp giữa tuổi trẻ hai lực lượng được ký kết từ tháng 8 năm 2012 và được triển khai hiệu quả xuống từng cấp bộ đoàn và đoàn.
Viên thanh niên. Kể từ khi ký kết chương trình phối hợp đến nay, thanh niên công an và quân đội đã có mối quan hệ giao lưu gắn bó chặt chẽ trong tất cả các hoạt động.
Các nội dung thi đua được cụ thể hóa sát với nhiệm vụ chiến đấu, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng của đơn vị.
Thanh niên công an quân đội đã phát huy tinh thần sung kích, sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ thông qua việc đảm nhận những việc khó, việc mới, việc cần sức trẻ.
Đã có gần 10.000 công trình, phần việc thanh niên trong lĩnh vực công tác chuyên môn, hơn 3.000 đội hình thanh niên tình nguyện được thành lập và duy trì hoạt động.
Trách nhiệm xã hội luôn được tuổi trẻ hai lực lượng tiếp tục được phát huy thông qua nhiều chiến dịch tình nguyện hè, chương trình Xuân Biên Cương, Tết Hải đảo.
Ngày 8 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn Bộ trưởng ACMECS mở rộng về du lịch có trách nhiệm.
Với sự tham gia của Bộ trưởng Du lịch các nước thành viên bao gồm Lào, Campuchia, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Các bộ trưởng ghi nhận sự phát triển của du lịch ASMEX năm 2015 với 52 triệu lượt khách du lịch quốc tế và 8,8 triệu lượt khách nội khối, tăng hơn so với năm 2014.
Đồng thời nhấn mạnh những mối đe dọa đối với môi trường phát triển của du lịch trong những năm tới.
Các bộ trưởng cũng nhận định du lịch có vai trò rất quan trọng trong việc nâng cao năng lực cộng đồng.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở vùng sâu vùng xa, vùng nông thôn của các nước ASMEC.
Các bộ trưởng cũng khẳng định cần phải phát triển du lịch có trách nhiệm, bền vững, toàn diện và cân bằng.
Củng cố cơ cấu du lịch có trách nhiệm, tăng cường trao đổi thông tin và kinh nghiệm, tạo điều kiện thích hợp cho việc khai thác các tài nguyên văn hóa và thiên nhiên trong du lịch một cách hiệu quả.
Khuyến khích giáo dục đào tạo và tăng cường năng lực chuyên môn phù hợp với các đối tượng để thúc đẩy sự hợp tác trong ngành du lịch giữa các khu vực trong khối ASMEC.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 9 tại Đà Nẵng đã diễn ra các hoạt động xúc tiến đầu tư công nghệ thông tin và truyền thông giữa Nhật Bản và Đà Nẵng.
Hơn 160 đại biểu là đại diện tổ chức xúc tiến thương mại, hiệp hội doanh nghiệp cùng các nhà đầu tư đến từ Nhật Bản đã tham dự các hoạt động trao đổi thông tin.
Giới thiệu, quảng bá tiềm năng đầu tư, tham quan, kết nối doanh nghiệp trên lĩnh vực công nghệ thông tin và viễn thông do thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Theo số liệu thống kê, đến tháng 8 năm 2016, Đà Nẵng đã thu hút được 432 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký gần 3,68 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, lĩnh vực công nghệ thông tin có 55 dự án.
Nhật Bản là quốc gia có số dự án đầu tư lớn nhất tại Đà Nẵng với 112 dự án, chiếm 10,8% tổng số vốn đầu tư trên toàn thành phố.
Giải quyết công ăn việc làm cho khoảng 30 lao động địa phương.
Ban Tôn giáo Chính phủ, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và tỉnh Hậu Giang phối hợp tổ chức hội nghị chuyên đề Phật giáo Nam Tông Khmer lần thứ bảy.
Tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long, Thành phố Hồ Chí Minh và miền Đông Nam Bộ với chủ đề Phật giáo Nam Tông Khmer ổn định và phát triển.
Hội nghị chuyên đề Phật giáo Nam Tông Khmer được tổ chức 2 năm một lần với mục đích hỗ trợ hoạt động.
Của các hệ phái phát triển đồng bộ trong ngôi nhà chung Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Qua đó, càng thấy sự quan tâm, giúp đỡ của Đảng và Nhà nước trong việc hỗ trợ, tạo điều kiện để giáo hội hoạt động ổn định và phát triển.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn đánh giá một cách toàn diện, khách quan những nội dung hỗ trợ hoạt động của Phật giáo Nam Tông Khmer trong thời gian qua.
Đồng thời, trao đổi kiến nghị, đề xuất nhiều giải pháp trong hoạt động hỗ trợ, đặc biệt là phát huy giá trị văn hóa tín ngưỡng truyền thống.
Chùa Phật giáo Nam Tông Khmer trong điều kiện hiện nay và chuẩn bị cho Đại hội Phật giáo toàn quốc lần thứ 8 diễn ra vào năm 2025.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã diễn ra triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa.
Trường Sa là của Việt Nam với những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày tại triển lãm là tập hợp các nguồn.
Tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương được ban hành từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20.
Khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Hôm nay khi đến đây em nhìn thấy những lược đồ và bản đồ về các quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, em cảm thấy mình nên yêu quê hương đất nước.
Em muốn là sẽ phấn đấu học thật giỏi để có thể trở thành người chủ tương lai của đất nước.
Triển lãm được tổ chức tại thị xã La Ghi trong 4 ngày, từ ngày 8 đến hết ngày 11 tháng 9.
Tạo điều kiện để các tầng lớp nhân dân thị xã hiểu biết sâu sắc hơn về những bằng chứng khẳng định chủ quyền không thể chối cãi của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, đồng thời qua đó khẳng định ý chí quyết tâm trong việc giữ gìn, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Qua buổi triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu và các bằng chứng lịch sử pháp lý thì tôi thấy đây là những các cái tư liệu rất là vô cùng quý giá, có giá trị pháp lý.
Để chúng ta đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của chúng ta trên trường quốc tế.
Qua đây tôi cũng giúp tôi là một cán bộ trẻ mới ra trường, thì qua đây tôi cũng càng làm cho tôi tăng thêm quyết tâm.
Cùng với các lực lượng vũ trang và nhân dân bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về Hoàng Sa, Trường Sa là một hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh niên trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thông qua các tư liệu lịch sử được công bố.

Phần tiếp theo của chương trình.
Phú Yên không giao mặt nước cho ngư dân nuôi trồng thủy sản ngoài quy hoạch.
Dự án trì trệ, người dân phải sống chung với nước bẩn và rác thải.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ cá mú mà cá hồng nuôi của ngư dân.
Ở cửa biển Lệ Thịnh, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cũng bị chết hàng loạt.
Hiện cá chết gần hết chỉ còn khoảng 1.000 con cá mú và hơn 10.000 con cá hồng của 40 hộ nuôi.
Tổng thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 7 năm 2016 đến nay, đã có hơn 73 con cá mú và cá hồng ở xã An Ninh Đông.
Bị chết trong 1.762 lồng nuôi của 190 ngư dân có kích cỡ từ 0,3 đến 1 kg một con.
Tổng thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thủy sản tỉnh Phú Yên, nguyên nhân bùng phát dịch bệnh trên cá nuôi.
Là do mật độ lồng, bè nuôi quá dày, lưu tốc dòng chảy kém, lồng nuôi không hợp vệ sinh.
Ngoài ra còn do nguồn nước bị ô nhiễm do chất thải sinh hoạt khu dân cư.

nguyên nhân bùng phát dịch bệnh trên cá nuôi là do mật độ lồng bé nuôi quá dày lồng nuôi không hợp vệ sinh
nguyên nhân bùng phát dịch bệnh trên cá nuôi là do mật độ lồng bé nuôi không hợp vệ sinh

Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam phối hợp với Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Tuyên Quang tổ chức khai mạc Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền núi phía Bắc lần thứ 16 năm 2015.
Đây là hoạt động khởi động cho chương trình hợp tác phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc, lễ hội Thành Tuyên được tổ chức tại Tuyên Quang.
Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền núi phía Bắc lần thứ 16 năm 2016 có sự tham gia của các nghệ sĩ nhiếp ảnh đến từ 15 tỉnh khu vực miền núi phía Bắc.
Từ hơn 2.500 ảnh của gần 300 tác giả, Hội đồng giám khảo đã lựa chọn được 199 tác phẩm để trưng bày và trao huy chương vàng cho tác giả Nguyễn Mạnh Hải đến từ Sơn La với tác phẩm Hái chè bằng máy.
Ngoài ra, Hội đồng giám khảo đã trao 4 huy chương bạc, 6 huy chương đồng, 8 giải khuyến khích cho các tác giả khác, giải đồng đội cho các đơn vị Hội Văn học Nghệ thuật Tuyên Quang, Hội Văn học Nghệ thuật Yên Bái, Hội Văn học Nghệ thuật Thái Nguyên.
Các tác phẩm tham gia liên hoan lần này tập trung phản ánh vẻ đẹp đất nước, con người, thiên nhiên hùng vĩ của các tỉnh miền núi phía Bắc, cuộc sống lao động sản xuất, ứng dụng những thành tựu khoa học kỹ thuật.
Gìn giữ bản sắc văn hóa của đồng bào các dân tộc, những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền núi phía Bắc năm 2016 sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 9. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, giáo dục là quốc sách hàng đầu, đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực là một nhiệm vụ quan trọng được đề ra trong.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục trên địa bàn huyện. Từ chủ trương đó, Trà Bồng đã tổ chức thi tuyển cán bộ lãnh đạo quản lý các trường học. Tham gia kỳ thi tuyển năm nay có 17 cán bộ quản lý, giáo viên ở ba bậc mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Các ứng cử viên phải trải qua các phần thi xây dựng đề án, trình bày đề án và vấn đáp về giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục tại địa phương, đơn vị.
Nếu đạt, các ứng cử viên sẽ được bổ nhiệm chức danh phó hiệu trưởng, hiệu trưởng các trường học trên địa bàn huyện.
Nhìn chung thì các cái đề án mà tất cả các giáo viên được trình bày.
Từ trong cái cuộc thi ấy thì tôi thấy rằng là rất chi là sát với cái thực tế của các trường.
Như là hầu như các đề án thì đều là nâng cao cái chất lượng giáo dục cho học sinh ở các trường miền núi cũng như là các cái trường ở miền đồng bằng.
Cô Đoàn Thị Ngọc Lan, tổ phó chuyên môn trường dân tộc bán trú Trung học cơ sở Trà Sơn đã có thâm niên giảng dạy hơn 13 năm.
Lần đầu tiên tham gia kỳ thi tuyển cán bộ quản lý ngành giáo dục của huyện Trà Bồng.
Với cô, đây là cơ hội để.
Thể hiện năng lực và tâm huyết của mình.
Đối tượng mà dự thi thì buộc mình phải xem lại là mình có đủ cái điều kiện về chính trị chưa.
Và có đủ cái điều kiện về trình độ chuyên môn nghiệp vụ hay chưa.
Bản thân tôi chuẩn bị cuộc thi này rất là tốt và khi tham gia kỳ thi là tôi cũng nỗ lực hết những cái gì mình đã chuẩn bị trong thời gian qua.
Từ kinh nghiệm trong cái việc giảng dạy, kinh nghiệm trong cái việc mà tham gia các cái hoạt động.
Đó tích lũy được tư để có kinh nghiệm để mạnh dạn tham gia cái kỳ thi này.
Đến nay, huyện Trà Bồng đã tổ chức hai kỳ thi tuyển cán bộ quản lý với 28 ứng viên.
Và đã bổ nhiệm 23 cá nhân xuất sắc vào các chức danh lãnh đạo các đơn vị, trường học, ngành giáo dục.
Phương thức đổi mới trong tuyển dụng cán bộ quản lý ngành giáo dục bước đầu đã lựa chọn được những cá nhân đủ năng lực.
Phù hợp thực hiện các chính sách đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục từ cơ sở.
Thi tuyển cán bộ quản lý này thì nó sẽ là mang là hiệu quả rất là thiết thực.
Thứ nhất là chọn ra những cán bộ mà.
Thứ nhất là đảm bảo về cái phẩm chất đạo đức.
Thứ hai là đảm bảo về cái bề dày kinh nghiệm trong cái việc cán bộ, trong cái việc mà đảm nhận cái việc mà quản lý nhà trường.
Bên cạnh đổi mới trong thi tuyển cán bộ quản lý, huyện miền núi Trà Bồng thực hiện luân chuyển giáo viên về cơ sở, vùng sâu, vùng xa.
Từ sau Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện lần thứ 23, Trà Bồng thực hiện luân chuyển gần 35 giáo viên các bậc học từ mầm non đến trung học cơ sở.
Năm 2016, huyện miền núi tiếp tục luân chuyển trên 30 giáo viên các bậc học.
Tăng cường luân chuyển giáo viên được kỳ vọng sẽ rút ngắn khoảng cách về chất lượng giáo dục các vùng sâu, vùng xa.
Những giải pháp đó đã bắt đầu phát huy tác dụng.
Năm học 2015-2016 vừa qua, huyện miền núi Trà Bồng có 9 trên 10 xã thị trấn đạt chuẩn phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi, 10% trường mầm non mẫu giáo đạt chuẩn quốc gia.
năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu vừa qua huyện miền núi tiếp tục luân chuyển giáo dục mầm non cho trẻ năm tuổi mười trường mầm non cho trẻ năm tuổi mười trường mầm non cho trẻ năm tuổi mười trường mầm non cho trẻ năm tuổi
Điều đáng chú ý nhất ở đây là với một huyện miền núi còn nhiều khó khăn như Trà Bồng, việc đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo rất không dễ thực hiện.
Nhưng bằng cách chọn điểm đột phá vào đội ngũ cán bộ quản lý, Trà Bồng đã nhanh chóng biến nghị quyết thành những kết quả cụ thể trong cuộc sống.
Thông qua cái công tác mà thi tuyển thì chúng tôi đã đảm bảo về mặt về số lượng cũng như đảm bảo về mặt chất lượng của đội ngũ cán bộ quản lý.
Nó phù hợp và nó có khả năng nó đem lại trong thực tiễn, nó mang tính chất khả thi cao.
Đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo là yêu cầu bức thiết trong tình hình mới.
Từ những bước đi cụ thể, phù hợp thực tế của ngành giáo dục, huyện miền núi Trà Bồng sẽ giúp cơ sở thay đổi căn cơ, nâng cao chất lượng giáo dục từ cơ sở.
Những nỗ lực đổi mới từ cơ sở là một trong những nền tảng quan trọng góp phần hoàn thành mục tiêu mà nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đã đề ra trong lĩnh vực giáo dục.
Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ sẵn sàng hợp tác chống IS tại Syria. Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa lên tiếng bảo vệ chính sách nhập cư hiện nay của chính phủ, đồng thời kêu gọi liên minh cầm quyền kiên định trước các áp lực đòi thay đổi những.
Trong bài phát biểu tại Quốc hội Đức, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã bác bỏ những ý kiến cho rằng.
Làn sóng hàng trăm nghìn người di cư tới Đức trong năm nay sẽ gây tổn hại tới các lợi ích của người dân nước này.
Nhà lãnh đạo Đức cũng nhấn mạnh rằng thỏa thuận giữa Liên minh châu Âu EU với Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhằm ngăn chặn dòng người di cư đổ về lục địa già là cần thiết và có thể được xem như một hình mẫu cho các quốc gia khác.
Bên cạnh đó, bà Merkel cũng cam kết sẽ tiếp tục tăng cường an ninh quốc gia.
Và đẩy nhanh việc triển khai các thủ tục hồi hương cho những người di cư không đủ điều kiện được tị nạn tại nước này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa cho biết.
Nước này và Mỹ sẵn sàng hợp tác để đẩy lùi những tay súng tổ chức khủng bố IS tại thành phố Raqqa ở Syri.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết.
Ông và Tổng thống Mỹ Barack Obama đã nhất trí về các biện pháp cần thiết cho cuộc chiến chống IS ở Syri.
Theo Tổng thống Erdogan.
Tổng thống Obama muốn có các chiến dịch chung chống IS tại Syri và quan điểm này đã nhận được sự ủng hộ của Ankara.
Tuyên bố trên của Tổng thống Erdogan được đưa ra sau khi Thổ Nhĩ Kỳ phát động chiến dịch quân sự.
Lá chắn sông Euphrates ở khu vực biên giới với Syri hồi cuối tháng trước.
Đây là chiến dịch được triển khai với các đơn vị xe tăng và lính đặc nhiệm.
Cũng như có sự hỗ trợ của các phi đội chiến đấu cơ với mục tiêu đẩy lùi IS.
Và các nhóm người quốc khỏi thị trấn chiến lược Jarablus.
Malaysia vừa xác nhận trường hợp thai phụ nhiễm virus Zika đầu tiên ở nước này.
Đồng thời cho biết chính phủ nước này đang nỗ lực diệt muỗi Aedes.
Trung gian truyền virus Zika và khuyến cáo người dân có các biện pháp tự vệ.
Song dự báo sẽ có thêm nhiều ca nhiễm mới trong thời gian tới.
Bộ trưởng Y tế Malaysia Sathasivam cho biết.
Bệnh nhân nữ 27 tuổi hiện mang thai lần đầu khoảng 3 đến 4 tháng tuổi.
Đang sinh sống tại bang Johor Bahru, giáp biên giới Singapore.
Hiện vẫn chưa rõ thai phụ này nhiễm virus Zika bằng đường nào và ở đâu.
Tuy nhiên, người này đã đến Singapore cách đây 6 tháng.
Trong khi người chồng thường hay đến đảo quốc sư tử.
Bộ trưởng Y tế Sathasivam cũng cảnh báo khả năng có thêm các ca nhiễm mới trong thời gian tới.
Nước này đã tăng cường kiểm tra các du khách nước ngoài, nhất là từ Singapore.
Phun thuốc diệt muỗi. Người dân cũng được khuyến cáo tiêu diệt những nơi trú ẩn sinh sôi của muỗi.
Nhất là những nơi ao tù, nước đọng.
Quốc gia và vùng lãnh thổ ở khu vực Ấn Độ Dương.
Vừa đồng loạt tiến hành cuộc diễn tập ứng phó sóng thần lớn nhất từ trước đến nay mang tên.
Sóng Ấn Độ Dương 16.
Cuộc diễn tập này nhằm mục đích tăng cường công tác chuẩn bị.
Và đánh giá khả năng ứng phó thảm họa thiên tai của các nước trong khu vực.
Cuộc diễn tập diễn ra trong 2 ngày, mùng 7 và mùng 8 tháng 9.
Do Ủy ban Liên Chính phủ Hải Dương học tổ chức với việc dựng lại hai kịch bản.
Bao gồm mô phỏng trận động đất mạnh 9,2 độ Richter ở miền nam Sumatra, Indonesia.
Và trận động đất mạnh 9 độ Richter ở khu vực bờ biển Makran.
Trải dài ở rìa phía nam Iran và Pakistan.
Nội dung diễn tập đặt các nước Ấn Độ Dương trong tình trạng cảnh báo sóng thần.
Và các nước phải nhanh chóng sơ tán người dân.
Cuộc diễn tập năm nay được đánh giá sẽ tạo cơ hội để cơ quan quản lý thiên tai các nước trong khu vực.
Kiểm tra các hệ thống cảnh báo sóng thần, nâng cao nhận thức và đánh giá mức độ sẵn sàng ứng phó thiên tai.
Cũng như khả năng phối hợp hành động giữa các cơ quan chức năng khi thảm họa xảy ra.
Tại Campuchia vừa phát động một chiến dịch môi trường không khói thuốc lá ở thành phố Siem Reap.
Tỉnh Siem Reap ở Tây Bắc nước này.
Chiến dịch là một trong những nỗ lực của chính phủ nhằm bảo vệ sức khỏe của người dân Campuchia. Khoảng
Quan chức ngành du lịch, y tế, đại diện của các tổ chức phi chính phủ.
Chủ khách sạn, nhà nghỉ, nhà hàng và siêu thị, cũng như những người bán lẻ thuốc lá.
Đã tham gia buổi lễ phát động chiến dịch không hút thuốc lá.
Tại Siem Reap, Bộ Y tế Campuchia cho biết chiến dịch trên nhằm nâng cao ý thức của mọi người.
Về tác động của việc tiếp xúc với khói thuốc lá, đồng thời thúc đẩy việc thực thi lệnh cấm hút thuốc.
Tại các nơi công cộng và nơi làm việc.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi năm có khoảng 10.000 người Campuchia tử vong.
Vì các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.